Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, không khí lạnh đã tiếp tục tăng cường xuống miền Bắc.
Nhiệt độ đầu giờ sáng nay được dự báo là giảm từ 7 đến 8 độ C so với thời điểm vào trưa chiều qua.
Kèm theo cả gió nữa nên cảm giác sẽ rét buốt hơn.
Nhiều báo cáo về y khoa cũng đã chỉ ra rằng vào mùa đông thì thời tiết giá lạnh, số ca đột quỵ xảy ra nhiều hơn.
Chính vì vậy mà quý vị hết sức lưu ý.
Vâng ạ, ngoài yếu tố là nhiệt độ giảm thì nguyên nhân khiến cho đột quỵ vào mùa đông được chỉ ra là do chúng ta có xu hướng ăn mặn hơn này, ăn nhiều chất dầu mỡ hơn.
Trong khi lại giảm vận động làm cho huyết áp tăng cao, hay là việc một số người bị tăng huyết áp lại ngại đi khám bệnh, lấy thuốc và uống thuốc thường xuyên.
Chính vì vậy mà cách phòng tránh đột quỵ là một chế độ ăn uống hợp lý, lành mạnh.
Còn với những người đã có bệnh nền về huyết áp, đường huyết, mỡ máu, cần phải thăm khám, uống thuốc đều đặn.
Đặc biệt là người già thì luôn cần có người thân theo dõi hỗ trợ.
Và quý vị cũng nên duy trì việc vận động thể dục thường xuyên và chỉ cần lưu ý là đừng dậy quá sớm.